Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã thành lập Ban chỉ đạo xử lý các dự án thua lỗ thuộc ngành công thương.
Do đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ làm trưởng ban.
Ban chỉ đạo xử lý các dự án thua lỗ thuộc ngành công thương giúp chính phủ đánh giá, xem xét và đưa ra các giải pháp cụ thể, xử lý, giảm thiệt hại cho nhà nước.
Ban đã giả soát, lựa chọn xử lý 12 dự án đề ra mục tiêu đến hết năm 2017 phải có chuyển biến căn bản, hết năm 2018 cơ bản xử lý xong các vướng mắc yếu kém.
Cuộc đại phẫu những khối u nghìn tỷ này thật sự không dễ dàng, sẽ để lại sự đau đớn và di chứng vô cùng lớn đối với nền kinh tế đất nước, có lẽ còn kéo dài hàng chục năm về sau.
Trong các chương trình trước, chúng tôi đã giới thiệu hai phần của bài viết đăng nhiều kỳ trên báo Nhân dân có tiêu đề chung là Cuộc đại phẫu những khối u nghìn tỷ.
Chương trình hôm nay giới thiệu phần 3 của bài viết này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Một số dự án thua lỗ, sau thời gian dài đóng cửa nhà máy đã bước đầu hoạt động trở lại. Chính phủ cũng đưa ra một số cơ chế nhằm tháo gỡ khó khăn, ổn định sản xuất.
Tuy vậy, các chuyên gia nhận định mục tiêu Ban chỉ đạo Chính phủ xử lý các dự án thua lỗ thuộc ngành công thương, gọi tắt là Ban chỉ đạo, đề ra hết năm 2018, cơ bản xử lý hoàn tất vướng mắc yếu kém của 12 dự án ngành công thương có khả năng khó về đích như lộ trình.
Bởi ngoài công nghệ lạc hậu, sản phẩm kém chất lượng, các nhà máy này còn gánh những khoản nợ khổng lồ và vướng nhiều thủ tục phức tạp, dối như mớ bỏng bong.
Đánh giá công tác chỉ đạo xử lý yếu kém vướng mắc của ban chỉ đạo đối với 12 dự án thua lỗ.
Tiến sĩ Nguyễn Đình Cung, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, cho rằng.
Điều quan trọng nhất là quan điểm của chính phủ thống nhất, xuyên suốt, không cấp thêm nguồn lực từ ngân sách để xử lý khó khăn, tồn tại của dự án và quá trình xử lý phải bảo đảm tuân thủ các nguyên tắc thị trường.
Tuy vậy, tiến sĩ Nguyễn Đình Cung cho rằng việc xử lý triệt để các dự án này theo mục tiêu đề ra không hề đơn giản.
Khả năng thành công không cao bởi không chỉ tính đến yếu tố kinh tế mà còn phải cân nhắc vấn đề an sinh xã hội, phát triển bền vững các ngành kinh tế.
Chúng ta đang ở thế.
Không thể không làm, vì càng kéo dài không giải quyết thì nhà nước càng bị thiệt hại.
Một số chuyên gia kinh tế cũng nhận định kinh nghiệm các nước đối với trường hợp này là cho phá sản doanh nghiệp.
Tuy nhiên, nếu phá sản sẽ không tránh khỏi hệ lụy mất vốn, mất việc làm của người lao động.
Do đó cần nghiên cứu kỹ giải pháp cho từng dự án, xem xét khả năng cho các nhà đầu tư khác vào mua lại.
Về cơ bản, cần đẩy nhanh tiến độ thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
mới đó các nhà đầu tư có thể tìm hiểu về các dự án này
Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã làm việc với 16 bộ, cơ quan đơn vị liên quan.
Để kiểm tra, đôn đốc việc xử lý yếu kém của 12 dự án nói trên.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Cao Quốc Hưng cho biết.
Thời gian qua, Bộ Công Thương đã thận trọng rà soát từng hạng mục nội dung cụ thể.
Nhưng nhiều nội dung nhiệm vụ có tính chất phức tạp.
Nhất là việc làm rõ và xử lý các tranh chấp vướng mắc liên quan các gói thầu EPC và công tác quyết toán.
Tại dự án mở rộng giai đoạn 2 Tisco.
Hiện vẫn chưa có hướng giải quyết rứt điểm những phát sinh vướng mắt với nhà thầu MCC.
Từ khi dừng thi công tháng 6 năm 2012, trải qua hơn 12 lần đàm phán.
Nhưng đến nay vẫn chưa đi đến thống nhất cuối cùng.
Việc đàm phán lại với phía đối tác được Tisco thực hiện từ năm 2014 đến giờ vẫn chưa hoàn tất.
Trong hợp đồng FPC có nhiều điều khoản đặt trong bối cảnh hiện nay chúng ta rất khó chấp nhận.
Cho nên ngay cả khi VN Steel xin ra.
Hạn đến hết quý 2 cũng sẽ khó đạt được.
Việc lựa chọn đơn vị tư vấn độc lập đánh giá dự án cũng phát sinh nhiều điểm vướng mắt.
Bộ Công Thương không rõ việc lựa chọn nhà thầu được thực hiện theo hình thức chỉ định thầu.
Kể cả với gói thầu giá trị hơn 500 triệu đồng hay áp dụng theo luật đấu thầu.
Tổng giám đốc VN Steel Nguyễn Đình Phúc cho biết.
Từ sau Tết Nguyên đán vừa qua, Tisco đã mời tổng thầu MCC sang làm việc.
Song MCC lại đề nghị nâng đơn giá các hạng mục còn lại.
Ông Phúc cho hay, các đề nghị này của MCC không có căn cứ rõ ràng.
Cho nên Tisco chưa chấp thuận và sẽ đàm phán tiếp.
Có điều lúc nào xong thì rất khó nói vì quá phụ thuộc vào đối tác.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Vinachem Nguyễn Anh Dũng thông tin.
Tại dự án Đạm Hà Bắc, Vinasem đã triển khai việc quyết toán từ năm 2000.
Song do khối lượng công việc lớn, nhiều vướng mắc về thủ tục pháp lý.
Cho nên đến nay vẫn chưa hoàn thành.
Vướng mắc lớn nhất là hầu hết các nhà máy đã vận hành, bàn giao rồi.
Nhưng hồ sơ thủ tục để quyết toán được hợp đồng EPC còn vướng và xin lùi thời hạn đến hết tháng 9 năm 2015.
Khi các tranh chấp còn chưa ngã ngũ, khó rạch ròi thì liệu nhà đầu tư nào dám nhảy vào?
Rất nhiều phương án xử lý 12 dự án thua lỗ, kém hiệu quả.
Đã được ban chỉ đạo xây dựng, trong đó phân.
Tích rất rõ những ưu điểm, nhược điểm của từng dự án.
Tựu chung, hầu hết phương án được chọn là thoái vốn, chuyển nhượng dự án, bán đấu giá tài sản công nợ.
Lãnh đạo một công ty chuyên mua bán sát nhập doanh nghiệp cho biết.
Sau khi xem xét một dự án thua lỗ cần xử lý, trước tiên nhà đầu tư phải xem xét kỹ khả năng hồi phục của doanh nghiệp.
Dựa trên tiềm năng sản phẩm, thị trường, công nghệ, thiết bị và vấn đề tài chính.
Điều khiến các nhà đầu tư ngần ngại nhất là tại hầu hết các dự án này, công nghệ sản xuất nói chung là lạc hậu hoặc không phù hợp.
Xuất phát từ các quyết định đầu tư sai lầm khiến nhiều nhà đầu tư có tâm lý e ngại bỏ vốn thêm vào.
Theo tính toán, thà bỏ vốn đầu tư mới các dự án tương tự còn khả thi hơn nhiều việc rót tiền vào các dự án nghìn tỷ đang đắp chiếu.
Nhà máy bột giấy Phương Nam Long An khi chạy thử có tải, cả hệ thống dây chuyền luôn gặp trục trặc.
Tuy công nghệ mới, nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, nhưng nhà thầu cải tiến dây chuyền từ sử dụng nguyên liệu gỗ sang đay, trên thế giới chưa có dây chuyền nào tương tự.
Bản thân chuyên gia của nhà thầu Andritz, Pháp, cũng không dám cam kết dây chuyền dạng này có thể cho ra được sản phẩm cuối cùng không, trong khi máy móc không có thiết bị dự phòng, thay thế.
Sau nhiều lần rà soát, Bộ Công Thương kết luận dự án không đạt được mục tiêu ban đầu do công nghệ, thiết bị, nguyên liệu thị trường không hiệu quả, khả thi.
Nên phải dừng toàn bộ.
Tiến sĩ Nguyễn Đình Cung cho rằng, vấn đề mấu chốt của các dự án này là thị trường tiêu thụ, vì thế cho dù tiếp tục khôi phục sản xuất thì cũng chưa chắc bán được sản phẩm.
Đơn cử, dự án sơ sợi Đình Vũ PVTex của PVN, hiện nay công tác quyết toán dự án vẫn chưa hoàn thành do vướng mắc tranh chấp với nhà thầu thi công gói thầu EPC.
Thiết kế kỹ thuật của nhà máy có một số bất cập dẫn tới phát sinh chi phí, tiềm ẩn rủi ro trong vận hành.
Thị trường tiêu thụ sản phẩm khó khăn do chưa có hệ thống nhà cung cấp và khách hàng bền vững, chưa xây dựng được thương hiệu sản phẩm.
Chất lượng sản phẩm không ổn định và bị đánh giá thấp hơn chất lượng của các đối thủ khác trên thị trường, bị khiếu nại về chất lượng sản phẩm từ phía khách hàng, nhất là vấn đề nhuộm màu.
Một vấn đề khác cũng khiến nhiều nhà đầu tư không mấy mặn mà tham gia xử lý dự án, đó là tình trạng thua lỗ, nợ nần.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam nhận định.
Nhìn từ trường hợp cụ thể của Tisco, tổng vốn vay ngân hàng của các dự án có thể tới hàng chục nghìn tỷ đồng và chiếm tỷ trọng lớn trong nợ quá hạn, nợ xấu của toàn hệ thống ngân hàng.
Ngoài ra, còn cả những dự án vay nước ngoài và khoản vay được bảo lãnh bởi công ty mẹ hoặc vay của VDB.
Đơn cử, PVN bảo lãnh hơn 5.600 tỷ đồng cho dự án sơ sợi Đình Vũ và vì thế không thể cho phá sản được.
Bởi nếu phá sản, PVN cũng sẽ phải trả khoản nợ này, tức là mất hết.
Trong bối cảnh thị trường chưa có dấu hiệu khởi sắc cùng với hiện trạng nợ nần chồng chất.
Chắc chắn việc mua bán thoái vốn chuyển nhượng doanh nghiệp sẽ ít hấp dẫn nhà đầu tư và khó thực hiện.
Với những dự án được ban chỉ đạo lựa chọn phương án tập trung xử lý, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc để tiếp tục triển khai, nâng cao hiệu quả sản xuất, kinh doanh.
Nhiều chủ đầu tư đã kiến nghị đề xuất những giải pháp hỗ trợ.
Thí dụ, dự án Đạm Ninh Bình có công nghệ châu Âu.
Tổng thầu Trung Quốc.
Sản xuất ure từ than đã lỗi thời, không thể cạnh tranh được với các dự án đạm từ khí, cho nên bài toán đầu ra hết sức nan giải.
Vinachem và chủ đầu tư kiến nghị chính phủ cho phép khoanh nợ gốc và lãi vay của công ty tại VDB trong 5 năm.
Gia hạn thời hạn hợp đồng vay đến hết năm hai nghìn.
Điều chỉnh giảm lãi suất đối với các dư nợ gốc vay từ 10,8% một năm trở lên về lãi suất.
Đồng thời, được giãn thời gian trích khấu hao trong 3 năm và ưu đãi giảm 20% giá bán than.
Ngoài ra cho phép giãn nợ gốc thêm 5 năm, đồng thời dừng tính lãi trong 3 năm 2017-2019 đối với khoản cho vay tại 250 triệu đô la Mỹ của ngân hàng China Exim Bank.
Chính phủ và ban chỉ đạo đã thống nhất và kiên định quan điểm về xử lý đối với 12 dự án này.
Việc cơ cấu lại nợ thời hạn.
Lãi suất nếu có cũng phải tuân thủ các nguyên tắc thị trường trên cơ sở chia sẻ rủi ro và lợi ích của nhà đầu tư cũng như các chủ nợ.
Nếu các ngân hàng thương mại không cơ cấu lại nợ thì các doanh nghiệp này không thể hoạt động hoặc phục hồi.
Trong trường hợp này, vốn đầu tư cho các dự án sẽ bị bốc hơi, trở thành nợ xấu hoàn toàn.
Tuy nhiên, việc cho giãn khấu hao phải trên cơ sở nguyên tắc có đầu tư vốn để trả nợ các khoản vay.
Có thể thấy.
Cuộc đại phẫu các khối u nghìn tỷ nêu trên không hề dễ dàng.
Ngổn ngang nhiều vấn đề khó giải quyết.
Điều này đòi hỏi các cấp, ngành, địa phương, doanh nghiệp liên quan.
Cần có sự phối hợp đồng bộ, quyết liệt xử lý trên tinh thần trách nhiệm cao.
Từ thảm cảnh của 12 dự án.
Để tránh tình trạng tương tự xảy ra trong thời gian tới.
Cần rút kinh nghiệm nghiêm túc, có biện pháp chấn chỉnh doanh nghiệp trong các khâu.
Từ lập dự án đến thẩm định, phê duyệt, đàm phán ký hợp đồng.
Và quản lý, giám sát triển khai đầu tư.
Bảo đảm chặt chẽ tính toán và thẩm định kỹ các vấn đề về thị trường, công nghệ, nguồn vốn.
Công tác xây dựng pháp luật và cơ chế chính sách quản lý phát triển các ngành lĩnh vực.
Cần được nghiên cứu tính toán một cách kỹ lưỡng toàn diện.
Nâng cao hơn nữa chất lượng, kịp thời sửa đổi, bổ sung.
Để tạo môi trường thuận lợi cho hoạt động của các doanh nghiệp.
Các quy định về quản lý hoạt động đầu tư của doanh nghiệp nhà nước.
Cần được xem xét để tiếp tục điều chỉnh hoàn thiện.
Quy định rõ trách nhiệm của cơ quan quản lý liên quan và kiểm soát.
Quản lý chặt chẽ nguồn lực của nhà nước đầu tư qua các doanh nghiệp.
Các quy định về phân công, phân cấp, phối hợp của chính phủ và các bộ ngành.
Các cơ quan quản lý nhà nước trong lĩnh vực quản lý đầu tư.
Cần được rà soát hoàn thiện, bảo đảm chặt chẽ, đầy đủ, rõ ràng về thẩm quyền và trách nhiệm.
Công tác xây dựng và thực hiện chiến lược, quy hoạch phát triển trong các ngành lĩnh vực.
Nhất là vấn đề chất lượng và hiệu lực thực thi của các chiến lược.
Chất lượng quy hoạch cần được chấn trình để bảo đảm các dự án đầu tư đúng hướng, có hiệu quả.
Theo kế hoạch tái cơ cấu, nhà máy đóng tàu DQS được bàn giao cho PVN.
Thời điểm cuối năm 2014, DQS đã mất cân đối về tài chính.
Thời điểm ngày 30 tháng 3 năm 2016, nợ phải trả của DQS lên tới 6.953 tỷ đồng.
Trong khi tổng tài sản là.
5.912 tỷ đồng.
Nếu phá sản, dù DQS có bán thanh lý hết tài sản với giá trị theo giá trị sổ sách.
Vẫn còn thiếu nợ hơn 1.000 tỷ đồng.
Trong trường hợp phá sản, PVN sẽ không thể thu hồi khoản cho DQS vay là hơn 3.100 tỷ đồng.
Vốn điều lệ 1.990 tỷ đồng do PVN cấp cũng bốc hơi theo.
Ngoài ra, chi phí khấu hao tài sản cố định khoảng 340 tỷ đồng.
Được khoanh trong các năm 2014 và hai nghìn mười tám.
Ngân sách nhà nước cấp 575 tỷ đồng đầu tư nhà máy cũng mất theo.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần 3 của bài viết đăng nhiều kỳ trên báo Nhân dân.
Có tiêu đề chung là Cuộc đại phẫu những khối u nghìn tỷ.
Bài của nhóm phóng viên báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.